Tối qua ngày 8 tháng 4 tại Nhà hát Quân đội Thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức khai mạc Liên hoan nghệ thuật quần chúng, lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 năm 2000.
Đây là dịp để các hạt nhân văn hóa, văn nghệ tại đơn vị cơ sở phát huy khả năng sáng tác, biểu diễn.
Sáng tạo những tác phẩm có giá trị tư tưởng phục vụ cho bộ đội và nhân dân.
Với chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca, liên hoan có 80 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Của các đơn vị trong và ngoài quân đội tham gia và dự kiến sẽ diễn ra tại ba khu vực.
Với hơn 3.000 diễn viên tham gia.
Ở khu vực miền Nam có 24 đoàn nghệ thuật quần chúng trong quân đội, công an nhân dân, thanh niên.
Và sinh viên với gần 1.000 diễn viên tham gia biểu diễn các tác phẩm ca ngợi Đảng.
Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước, truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Và quân đội nhân dân Việt Nam, tình đoàn kết quân dân, đoàn kết quốc tế, hình tượng người chiến sĩ hôm nay.
Liên hoan là cơ hội để các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu, học hỏi, rút kinh nghiệm.
Đề ra phương hướng nâng cao chất lượng phong trào văn hóa nghệ thuật quần chúng của đơn vị mình.
Trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy tình đoàn kết quân dân, tăng cường sức mạnh tổng hợp của các lực lượng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng qua tại Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam tổ chức lễ công bố nhà tài trợ chính.
Và bốc thăm xếp lịch thi đấu giải bóng đá nữ vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2022.
Nét mới và đặc biệt là đội vô địch mùa giải năm nay sẽ trở thành đại diện đầu tiên của Việt Nam.
Tham dự AFC Women Champions League dành cho các câu lạc bộ bóng đá nữ mạnh nhất châu Á.
bắt đầu từ mùa giải hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Đây là năm thứ 13 liên tiếp giải bóng đá nữ vô địch quốc gia nhận được sự đồng hành.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại thiết bị điện Thái Sơn Bắc.
Cương vị là nhà tài trợ chính của giải đấu.
Sự hợp tác này tiếp tục là sự khích lệ quan trọng đối với sự phát triển của bóng đá nữ Việt Nam.
Giải bóng đá nữ vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2024 có 8 đội bóng tham dự.
Điểm đặc biệt của giải đấu năm nay đó là giai đoạn lượt đi sẽ được tổ chức tập trung.
Tại Vũng Tàu từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6, tạo điều kiện tốt nhất cho các cầu thủ thi đấu.
Bởi sân vận động Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những sân có mặt cỏ đẹp nhất Việt Nam.
Lượt về dự kiến diễn ra từ ngày 2 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 năm 2024 tại Quảng Ninh.
Kết quả bốc thăm tại vòng 1, câu lạc bộ nữ Sơn La gặp câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh 1.
Câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh 2 có trận ra quân gặp câu lạc bộ Thái Nguyên TNT.
Câu lạc bộ Phong Phú Hà Nam gặp câu lạc bộ Hà Nội 2.
Câu lạc bộ Hà Nội 1 gặp Than khoáng sản Việt Nam.
Hôm qua, tỉnh Ninh Bình long trọng tổ chức lễ khai mạc Hội khỏe Phù Đổng tỉnh lần thứ 8 năm 2024.
Tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh.
Đây là ngày hội thể thao truyền thống có quy mô lớn của học sinh trong toàn tỉnh.
Là đỉnh cao của phong trào thể thao học đường và cũng là động lực để tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động.
Toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại, tạo sức lan tỏa tới toàn xã hội.
Ban chỉ đạo Hội Khỏe Phù Đổng tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các huyện thành phố.
Các trường trung học phổ thông tổ chức thành công Hội khỏe Phù Đổng cấp cơ sở từ tháng 12 năm 2023.
Thông qua đó lựa chọn những em xuất sắc tham gia chung kết Hội khỏe Phù Đổng cấp tỉnh.
Về dự thi đấu chung kết Hội khỏe Phù Đổng cấp tỉnh lần thứ 8.
Có hơn 2.800 vận động viên tiêu biểu tranh tài ở 12 môn thi đấu với 172 bộ huy chương.
Cùng với 200 trọng tài huấn luyện viên.
Hội khỏe Phù Đổng tỉnh Ninh Bình được tổ chức 4 năm một lần.
Qua đó phát hiện tuyển chọn những học sinh có năng khiếu thể thao xuất sắc.
Nhằm đào tạo bồi dưỡng những tài năng thể thao cho tỉnh và cho đất nước.
Đồng thời, ban tổ chức sẽ chọn ra những vận động viên xuất sắc tiêu biểu.
Tham gia Hội khỏe Phù Đổng khu vực và toàn quốc.